Vào sáng ngày 15 tháng 6, Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức lễ phát động chiến dịch Thanh niên Cảnh sát Cơ động tình nguyện hè năm 2023.
Chiến dịch Thanh niên Cảnh sát cơ động tình nguyện hè năm 2023 triển khai trong 90 ngày đêm, từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 31 tháng 8 năm 2023.
Trong suốt chiến dịch, tuổi trẻ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động sẽ thực hiện các hoạt động, mục tiêu cụ thể.
Tập trung triển khai các hoạt động tình nguyện tại chỗ gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Đồng hành cùng chiến sĩ nghĩa vụ trước, trong và sau kỳ thi Trung học phổ thông năm 2023 với khẩu hiệu.
Học là con đường duy nhất để hiện thực hóa ước mơ, phục vụ lâu dài trong lực lượng công an nhân dân.
Triển khai chiến dịch hành quân xanh và mùa hè xanh, tổ chức các hoạt động tình nghĩa, tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng, vì an sinh xã hội.
Đây là những hoạt động có ý nghĩa quan trọng, phát huy tinh thần sung kích, tình nguyện.
Tô thắm thêm truyền thống anh hùng của lực lượng cảnh sát cơ động.
Ngay sau buổi lễ phát động, Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã phối hợp với các đơn vị tổ chức tư vấn.
Định hướng tuyển sinh cho chiến sĩ nghĩa vụ K58, đồng thời đăng ký tài khoản định danh điện tử mức 2 cho cán bộ và đoàn viên thanh niên.